Theo quyết định của Sở Y tế Tp hcm, ngày 9 tháng 6, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm được chuyển đổi công năng thành bệnh viện chuyên tiếp nhận người bệnh COVID-19 để đáp ứng yêu cầu điều trị trước tình hình thành phố đang trong đợt dịch bùng phát lớn nhất từ trước tới nay.
Theo đó, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm sẽ dành 400 giường bệnh để tiếp nhận, điều trị các trường hợp mắc COVID-19 với 46 giường hồi sức.
Sở Y tế đề nghị Bệnh viện Bệnh nhiệt đới có kế hoạch cụ thể về chuyển đổi công năng các khoa phòng của bệnh viện để sẵn sàng 400 giường bệnh tiếp nhận điều trị người bệnh COVID-19.
Đồng thời tạm chuyển người bệnh nội trú mắc các bệnh nhiễm khác, ngoại trừ người bệnh uốn ván, đến các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa thành phố có khoa nhiễm để ưu tiên tiếp nhận người bệnh COVID-19.
Sở Y tế yêu cầu các bệnh viện sẵn sàng phối hợp và tiếp nhận người bệnh nội trú từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới chuyển đến trong giai đoạn tạm chuyển đổi công năng này.